Mặc dù đã hết hạn hợp đồng nạo vét tại nhiều khúc sông Hồng, tình trạng khai thác cát trái phép dưới danh nghĩa nạo vét dòng chảy vẫn diễn ra rầm rộ, gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của người dân và làm sạt lở bờ đê kè.
Đây là những gì đang diễn ra tại khúc sông Hồng thuộc địa bàn xã Nhân Thịnh, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Những chiếc tàu hút cát, tàu cuốc luôn hoạt động hết công suất cả ngày lẫn đêm, bất chấp lệnh cấm từ cơ quan chức năng.
Cái tàu hút cát thì cứ về báo thôn báo xóm thì cũng có thôn xóm thì ra, cũng thôn xóm thì nò đi. Ừ. Thế.
thế báo như thế người ta có đi không hay người ta vẫn cứ hút
Người ta vẫn hút.
Ban ngày đây đang hút đây đấy. Ban ngày Nó hút đầy Đang đây cái tàu đầu này là phun nước trắng về bên kia. Bên.
Theo tìm hiểu, trên sông Hồng tại khu vực hạ lưu cầu Thái Hà thuộc địa giới hành chính xã Chân Lý, Nhân Đạo, Nhân Thịnh, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam và huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Hiện không có bất kỳ một dự án nạo vét lòng sông nào được phép hoạt động.
Vậy tại sao ngay giữa ban ngày và cả ban đêm, cát tặc hoạt động rầm rộ trên sông Hồng ngay cạnh chốt cảnh sát đường thủy mà lại không bị xử lý?
Bên cạnh đó, báo cáo của Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cho thấy trên sông Hồng hiện có 6 dự án nạo vét lòng chảy.
Nhưng tất cả đều tập trung ở các đoạn thuộc khu vực địa giới hành chính của thành phố Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc.